Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Thứ trưởng Lê Quốc Doanh dẫn đầu.
Đã kiểm tra tình hình phòng chống hạn xâm nhập mặn tại các tỉnh ven biển khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện có khoảng 20.000 hecta lúa.
Chịu ảnh hưởng của hạn mặn, giảm 50% so với con số thiệt hại của năm 2016.
Đặc biệt vụ lúa đông xuân, nông dân được mùa, được giá nên rất phấn khởi.
Riêng vườn cây ăn trái cũng chịu tác động của hạn mặn nhưng nhờ có kinh nghiệm hơn.
Bà con nông dân cũng giảm thiểu được thiệt hại, không để chết cây như đợt trước. Năm nay, mức độ mặn hại là nghiêm trọng, kể cả nghiêm trọng hơn của năm 2015, 2016. Nhưng mà chính là do cái sự chỉ đạo chung của Bộ, ngành nông nghiệp và đặc biệt là cái sự vào cuộc rất là mạnh mẽ của địa phương và bà con nông dân. Nhìn chung đồng bằng sông Cửu Long đến thời điểm này thì chúng ta rất là vui mừng, gần như là diện tích lúa đông xuân đã thoát được cái.
Rút kinh nghiệm thành công từ vụ đông xuân vừa qua, các cơ quan chức năng cần tiếp tục tính toán.
Thời vụ xuống giống hợp lý cho vụ hè thu năm nay phù hợp với khí hậu của từng tiểu vùng.
Việc phòng chống hạn mặn bây giờ là việc làm thường xuyên.
Các địa phương cần đề ra các giải pháp công trình và phi công trình trong thời gian tới.